Ngày 25 tháng 6 năm 2019, Hội đồng châu Âu EC đã thông qua quyết định ký Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam.
Cả hai hiệp định này sẽ được ký vào ngày 30 tháng 6 năm 2019 tại Hà Nội.
EVFTA sẽ là cú hích lớn cho xuất khẩu của Việt Nam, mở ra cơ hội phát triển, tăng trưởng thương mại vào thị trường 28 nước trong EU.
Đây cũng là hiệp định tự do thương mại thế hệ mới có tiêu chuẩn cao, toàn diện, khác biệt với 12 hiệp định thương mại tự do FTA mà Việt Nam đã ký trước đây.
Ngay khi hiệp định có hiệu lực, EU sẽ xóa bỏ hơn 85% dòng thuế với hàng xuất khẩu của Việt Nam, tương đương 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Số dòng thuế được xóa bỏ sau 7 năm hiệp định này có hiệu lực là hơn 99%, tương đương 99,7% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
hiệp định này không được xóa bỏ
Là điều kiện giúp nâng cao kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều, còn giúp Việt Nam nâng cao năng lực cạnh tranh, tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu mới.
Có thể nói, gần 100% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU sẽ được xóa bỏ thuế nhập khẩu sau một lộ trình ngắn.
Đây là mức cam kết cao nhất mà một đối tác dành cho ta trong các hiệp định FTA đã được ký kết.
Thưa quý vị, Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Sẽ được ký kết vào ngày.
Mai, ngày 30 tháng 6 năm 2019. Đây là hiệp định thúc đẩy quan hệ thương mại Việt Nam-EU, mở rộng hơn nữa thị trường cho hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Với cam kết xóa bỏ thuế nhập khẩu lên tới gần 100% biểu thuế và giá trị thương mại mà hai bên đã thống nhất.
Để quý vị và các bạn có cái nhìn đầy đủ hơn về hiệp định EVFTA mà chúng ta sắp ký kết.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa Bộ trưởng, vào ngày 30 tháng 6 tới đây thì Hiệp định EVFTA sẽ chính thức được ký kết.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết những điểm nổi bật của hiệp định này là gì ạ?
Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA thì đã bao gồm đến 17 chương và hai cái nghị định thư trải rộng trong hàng loạt các lĩnh vực.
Cả truyền thống và phi truyền thống, bao gồm các cái tự do hóa thương mại, rồi cũng như là các cái tiếp cận thị trường, rồi.
Cũng là các cái việc cắt giảm thuế quan của các cái thương mại hàng hóa, thương mại dịch vụ.
Bên cạnh đó là hàng loạt các nội dung lớn liên quan đến sở hữu trí tuệ, chỉ dẫn địa lý, bảo hộ quyền tác giả.
Rồi mua sắm chính phủ, rồi những cải cách trong các cái doanh nghiệp nhà nước.
Và rất nhiều các lĩnh vực nữa về vệ sinh an toàn thực phẩm rồi vân vân.
Thì sẽ tạo ra những cái nền tảng rất cơ bản và quan trọng để cho các cái doanh nghiệp.
Sản phẩm hàng hóa dịch vụ của Việt Nam.
Và các nước trong Liên minh châu Âu tiếp cận và thâm nhập vào thị trường một cách thuận lợi và dễ dàng.
Vậy thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ được hưởng lợi gì từ hiệp định này?
Và những mặt hàng xuất khẩu nào sẽ được hưởng lợi từ hiệp định EVFTA, thưa Bộ trưởng ạ?
Cái cơ hội cho Việt Nam tăng cường hơn nữa các cái kim ngạch xuất khẩu.
Thông qua các mặt hàng, nhất là những cái mặt hàng của các ngành chủ lực của Việt Nam.
Chưa kể đến IPA thì là cái hiệp định về đầu tư.
Thì cũng sẽ tiếp tục tạo điều kiện để cho chúng ta.
Có thể thu hút những cái nguồn lực đầu tư vô cùng quan trọng.
Không chỉ về các nguồn lực tài chính của các cái tập đoàn đa quốc gia.
Các doanh nghiệp lớn, cộng đồng doanh nghiệp.
Đặc biệt cũng như các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Liên minh châu Âu.
Mà còn cả trong lĩnh vực về công nghệ.
Và đặc biệt là một số các ngành công nghệ nguồn.
Công nghệ có chất lượng cao, công nghệ mà thân thiện với môi trường, vân vân.
Thì hàng loạt các cái lĩnh vực, các ngành kinh tế mũi nhọn của chúng ta.
Và những cái ngành và các cái sản phẩm đang đóng góp vai trò rất quan trọng.
Trong kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Như là các sản phẩm của dệt may, của da giày.
Rồi của công nghiệp chế biến đồ gỗ.
Rồi của các mặt hàng về điện tử.
Rồi thì công nghệ thông tin.
Rồi các cái sản phẩm của ngành cơ khí chế tạo.
Các cái sản phẩm của các cái ngành nông nghiệp như là gạo.
Rồi thì cà phê.
Rồi thì một số các loại rau quả trái cây.
Các mặt hàng.
Của thủy sản và thủy sản chế biến, vân vân.
Sẽ là những cái mặt hàng mà có thể nói là được hưởng lợi ngay.
Trực tiếp từ những năm đầu tiên khi chúng ta thực thi hiệp định.
Và trong cái số đó.
Thì hiện nay chúng ta cũng đều biết.
Những cái mặt hàng này đều đang chiếm một cái tỷ trọng.
Và có một cái vai trò tương đối lớn.
Ở tại cái thị trường của các nước châu Âu.
Nhưng cái dư địa tại cái thị trường này cũng còn rất lớn.
Và cũng sẽ là cái cơ hội rất mạnh mẽ cho chúng ta.
Cải thiện và chiếm lĩnh cái thị trường này.
Nhưng trên cái tinh thần.
Và để hướng tới những cái giá trị.
Nó bền vững hơn.
Mà tôi muốn nói đến cái yếu tố là.
Các cái năng lực cạnh tranh của sản phẩm.
Trong các cái chuỗi giá trị.
Mà chúng ta sẽ củng cố và tăng cường được.
Chưa kể đến là những cái yếu tố.
Rất quan trọng khác nữa.
Đó là công tác xây dựng thương hiệu.
Gắn với các cái chỉ dẫn địa lý.
Mà bản thân trong hiệp định EVFTA.
Cũng đã bao gồm những cái nội dung đó.
Thưa Bộ trưởng, sau khi ký kết hiệp định EVFTA.
Thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải đối mặt.
Với những thách thức như thế nào ạ?
Trong cái bối cảnh chúng ta phải.
Cắt giảm các hàng rào quan thuế.
Cũng như là tiếp tục hoàn thiện môi trường.
Đầu tư kinh doanh và giảm bớt.
Những cái rào cản của các hàng rào.
Kỹ thuật cũng như hàng rào phi quan thuế.
Thì chắc chắn các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Mà phần lớn là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Sẽ phải đối mặt với lại những.
Áp lực cạnh tranh rất là mạnh mẽ.
Hoặc là từ các cái doanh nghiệp.
Đối tác ở khu vực Liên minh châu Âu.
Nhưng điều này thì chúng ta cũng đã có.
Những cái kinh nghiệm, những bài học.
Mà có thể là rất là quý báu.
Từ trong quá trình thực thi.
Các cái khu cổ hội nhập trước kia.
Từ trong Tổ chức Thương mại Thế giới.
Hay là trong cái BTA với nước Mỹ.
Rồi thì hàng loạt các hiệp định thương mại.
Song phương và đa phương chúng ta đã ký kết.
Và đã cam kết thực hiện kể cả với.
CPTPP trong thời gian vừa qua.
Và chính vì vậy thì.
Có thể nói lợi ích.
Và các ý nghĩa mang lại.
Cho nền kinh tế, cho các.
Doanh nghiệp và cả người dân của Việt Nam.
Là rất lớn, nhưng với những cái điều kiện.
Là chúng ta phải tổ chức tốt.
Việc thực thi để khai thác tốt.
Những cơ hội cũng như là để ứng phó và đối phó.
Có hiệu quả với những cái thách thức.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn.
Bộ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn.
Của truyền hình Nhân dân.